Thời gian gần đây, tình trạng họp chợ trên đại lộ Thăng Long hướng Hà Nội đi các huyện ngoại thành xuất hiện ngày càng phổ biến.
Việc tụ tập bán hàng trái quy định không chỉ gây mất an ninh trật tự, vệ sinh môi trường mà còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Theo quan sát thực tế của phóng viên, trên nhánh đường gom đại lộ Thăng Long đi qua địa bàn các phường Đại Mỗ, Tây Mỗ.
Cứ cách vài chục mét lại xuất hiện vài ba chiếc xe bán tải, xe máy, xe đạp dừng đỗ trái quy định.
Đi kèm với những chiếc xe này là đủ các mặt hàng như hoa quả, giày dép, mũ bảo hiểm, kính mắt.
Khi được hỏi vì sao các tiểu thương và người mua hàng không vào các khu chợ tập trung để mua bán trao đổi hàng hóa.
Thì ai cũng có lý do riêng của mình.
Để mà đi vào chợ mua thì nó rất mất nhiều thời gian mà nó không tiện đường.
Mình cũng trên đường về thôi thì cũng gặp ở đây thì cũng mua thôi.
Bây giờ để vào chợ tìm một cái gian hàng hoặc là một cái sản phẩm mà mình đang cần ấy.
Nó không tiện, nó mất thời gian hơn để đi dọc đường này.
Đi qua thì tiện thấy thì mua thôi.
Cái nữa là giá thường nó rẻ hơn so với trong siêu thị.
Thường thấy mặt hàng nào ở đây có thì mua luôn thôi.
Điều nguy hiểm nhất ở đây là tuyến đường này thẳng tăm tắp.
Luôn rất đông lưu lượng xe các loại chạy với vận tốc lớn khi qua đây.
Do vậy nguy cơ tai nạn giao thông là rất cao.
Và giải pháp được nhiều chuyên gia giao thông hướng đến đó là lắp đặt camera giám sát dọc tuyến đường này.
Đây được xem là biện pháp hữu hiệu trong vấn đề quản lý trật tự đô thị hiện nay.
Khi lái xe người ta chạy tốc độ cao, đôi khi người ta cũng có hơi đánh.
Người ta chỉ quan sát cái phần lòng đường là chính thôi.
Mà có những cái vật nhỏ mà xuất hiện bất thật.
Mà khi người ta đang hơ đễnh, người ta không để ý thì rất dễ gây tai nạn.
Đấy có những không triển khai được.
Còn đối với cái trường hợp mà những người mà buôn bán ở trên vỉa hè.
Cái đấy chúng ta nên tránh bởi vì chúng ta phải có một cái hành lang an toàn.
Để chẳng may người lái xe không may có thể là lái nó chệch tay một chút.
Thì có thể là xe nó choài lên cái vỉa hè.
Và như vậy thì cũng không gây được chết người.
Thì tôi nghĩ rằng là cái này chúng ta cần phải tuyên truyền giáo dục.
Và thường xuyên nhắc nhở, thường xuyên kiểm tra.
Chúng ta dùng có mấy camera, chúng ta ngồi nhà ta bấm cái máy tính lên.
Chúng ta có thể biết được là trên cái đoạn đó.
Km bao nhiêu, đang có những ai là buôn bán, ai đang làm cái gì.
Thì chúng ta có thể nhắc nhở.
Để bảo đảm an toàn giao thông, vệ sinh môi trường trên đường đại lộ Thăng Long.
Đề nghị chính quyền địa phương và các đơn vị liên quan.
Sớm phối hợp giải quyết chấm dứt tình trạng trên.